Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kiên Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Văn Khởi, sinh năm 1995, trú tại huyện An Minh, về hành vi giết người.
Nạn nhân không ai khác chính là đứa con riêng 3 tuổi của vợ Khởi. Vụ việc đã gây chấn động dư luận trên địa bàn huyện An Minh trong suốt thời gian vừa qua.
Theo điều tra, trong thời gian sống chung, Khởi đã nhiều lần hành hạ, đánh đập, tra tấn bé Lê Thị Thủy Vân, sinh năm 2018, con riêng của Nguyễn Thị Hà, sinh năm 1998, vợ Khải.
Đỉnh điểm là vào lúc 6 giờ sáng ngày 18 tháng 11 năm 2021, Khởi lại đánh đập làm bé Vân bị thương nặng.
Sau khi thấy bé Vân có biểu hiện bất thường, Khởi và Hà đã đưa đến trung tâm y tế huyện An Minh.
Thì bác sĩ nhận định bé đã tử vong.
Ngay sau đó Khởi và Hà mang Vân về chôn tại ấp Ngã Bát, xã Đông Hưng B, huyện An Minh. Sau đó Khởi bỏ trốn khỏi địa phương.
Nhận định cái chết của cháu bé có nhiều điểm khả nghi, trên người bé có rất nhiều thương tích.
Nên trung tâm y tế huyện An Minh đã trình báo cơ quan công an.
Quá trình điều tra khám nghiệm tử thi, lực lượng công an xác định Khởi là đối tượng gây ra cái chết của bé Vân nên tiến hành truy bắt.
Chỉ sau 2 ngày, công an đã bắt giữ Trần Văn Khởi khi đang lẩn trốn tại một nhà trọ trên địa bàn phường Vĩnh Lợi.
Thành phố Rạch Giá.